Vào ngày hôm qua, ngày 15 tháng 9, 14.189 bệnh nhân nhiễm COVID-19 đã được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi cho tới thời điểm này lên 412.650 ca.
Về tình hình lây nhiễm vào ngày hôm qua, cả nước ghi nhận 10.585 ca mắc COVID-19, riêng thành phố Hồ Chí Minh có 5.301 ca.
Còn tại Hà Nội, tính từ 18 h ngày 15 tháng 9 cho tới 6 h sáng ngày hôm nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận một ca dương tính tại khu cách ly.
Bệnh nhân ở quận Hoàng Mai và thuộc chùm F1 của sàng lọc ho sốt. Trước những tín hiệu tích cực từ các biện pháp phòng chống dịch tại Hà Nội trong những ngày vừa qua.
Trong chiều ngày 15 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra công văn điều chỉnh.
Một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thì 19 quận huyện thị xã an toàn tại Hà Nội sẽ được mở lại một số hoạt động kinh doanh từ 12 giờ ngày hôm nay, ngày 16 tháng 9.
Thế nhưng vẫn phải đảm bảo các biện pháp an toàn phòng chống dịch.
Thưa quý vị, như vậy là tại Hà Nội cho tới thời điểm này, công tác phòng chống dịch đã đạt được những tín hiệu tích cực.
Trong đó quận Ba Đình, Hà Nội, vào ngày 15 tháng 9, Ủy ban Nhân dân phường Đội Cấn, quận Ba Đình thông báo dỡ bỏ phong tỏa cách ly y tế.
Khu vực ngõ 68 phố Đội Cấn là ổ dịch lớn nhất quận Ba Đình trong đợt dịch COVID-19 bùng phát lần thứ tư.
Từ 17 h ngày 15 tháng 9, Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn đã tiến hành dỡ bỏ phong tỏa đối với khu vực ngõ 68 phố Đội Cấn.
Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn đề nghị các hộ gia đình tại ngõ 68 tiếp tục nghiêm túc thực hiện tốt thông điệp 5K.
Và bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch COVID mười chín theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ubnd phường yêu cầu các trường hợp F đã hoàn thành cách ly y tế tập trung.
Phải chấp hành quyết định cách ly y tế tại nhà theo quy định.
Trường hợp nào vi phạm sẽ phải chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật.
Trước đó vào ngày 29 tháng 8, Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn đã ban hành văn bản.
Tiếp tục cách ly y tế đối với các hộ gia đình tại ngõ 68 phố Đội Cấn là nơi có 121 hộ dân với 453 nhân khẩu.
Tại khu vực này từ giữa tháng 8 liên tục phát hiện 33 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn đã triển khai xét nghiệm hơn 1.000 mẫu cho các hộ dân tại ngõ 68.
Khu vực xung quanh và các hộ dân, hộ kinh doanh tại chợ Ngọc Hà.
Toàn bộ các mẫu xét nghiệm đều cho kết quả âm tính.
Thông tin sai sự thật về vaccine ngừa COVID-19 là một trong những vi phạm liên tục bị xử lý tại nhiều địa phương.
Mới đây, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắk.
Vừa xử phạt một trường hợp đăng thông tin sai sự thật về việc tiêm vaccine covid mười chín trên mạng xã hội Facebook.
Người bị xử phạt là một người phụ nữ sinh năm 1971, trú ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, người này đã dùng Facebook cá nhân của mình để đăng tải nội dung.
Thành phố Buôn Ma Thuột có trích vaccine dịch vụ với giá 10 triệu đồng trên một liều.
Sau khi thông tin trên được đăng tải đã có nhiều lượt bình luận chia sẻ với những ý kiến hoài nghi, lo lắng.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông đã tiến hành xác minh.
Và xác định đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang trong dư luận.
Quá trình làm việc, sau khi được giải thích, người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình.
Đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành xử phạt trường hợp trên 7 triệu 500 nghìn đồng.
Dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp và kéo dài đã tác động trực tiếp tới mọi lĩnh vực của đời sống.
Trong đó có công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh thì nhiều đối tượng đã hoạt động phạm tội và vi phạm pháp luật.
Trong đó có tội phạm cờ bạc, không chỉ tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Mà còn là nguy cơ khiến dịch bệnh lây lan.
Vừa phòng chống dịch vừa tăng cường đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Là nhiệm vụ kép của lực lượng công an cả nước.
Và sau đây là ghi nhận tại Quảng Nam.
Bất chấp tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn đang diễn biến phức tạp.
Một số đối tượng đã tụ tập để đánh bạc.
Với tinh thần vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa đảm bảo an ninh trật tự và kiên quyết đấu tranh tội phạm.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã liên tiếp triệt xóa nhiều tụ điểm đánh bạc.
Trong đó, nhiều tụ điểm cờ bạc theo hình thức truyền thống, đánh bài các kiểu ăn thua bằng tiền.
Công an tỉnh Quảng Nam đã kiên quyết trong đấu tranh phòng chống tội phạm về đánh bạc. Tình hình có giảm xuống nhưng vẫn tiềm ẩn, có nguy cơ trỗi dậy.
Nhất là trong thời điểm dịch bệnh Covid-19 hoành hành.
Các đối tượng cầm đầu thường luôn tìm cách tổ chức cờ bạc để thu lợi.
Lợi dụng việc có lực lượng chức năng tập trung vào việc chống dịch.
Nên manh nha tổ chức hoạt động cờ bạc.
Đối với tội phạm cờ bạc truyền thống.
Các đối tượng thường lợi dụng các vùng giáp ranh về địa giới hành chính.
Xa dân cư, vắng vẻ, địa hình hiểm trở để tổ chức hoạt động.
Bọn chúng lôi kéo bộ phận người lao động vì dịch bệnh đang thiếu việc làm.
Mà do ảnh hưởng dịch bệnh mà vào cái tệ nạn cờ bạc.
Không chỉ đánh bạc theo hình thức truyền thống.
Các đối tượng còn tổ chức nhiều hình thức đánh bạc khác như ghi số đề.
Và đặc biệt là sử dụng công nghệ cao để cá độ bóng đá.
Ngày 11 tháng 7 năm 2021, Công an huyện Nam Trà My phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Thuộc công an tỉnh tiến hành triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc.
Tại xã Trà Mai, huyện Nam Trà My.
Bắt 21 đối tượng liên quan.
Ban đầu xác định từ ngày 12 tháng 6 đến ngày 11 tháng 7 năm 2021.
Nhóm đối tượng trên đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với hình thức ghi số lô đề và cá độ bóng đá với tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
Trước đó, đầu tháng 7 năm 2021, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh đã tổ chức triệt xóa đường dây hoạt động phạm tội.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet thắng thua bằng tiền.
Qua đó bắt 6 đối tượng liên quan.
Từ ngày 17 tháng 6 năm 2021 đến khi bị bắt, tổng số tiền tổ chức cá cược là trên 50 tỷ đồng.
Tính từ thời điểm dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát đến nay.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã điều tra xử lý.
mươi một vụ.
Đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Hoạt động của tội phạm đánh bạc không chỉ gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Mà còn là nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19 rất lớn.
Vì các đối tượng từ nhiều địa phương tụ tập đánh bạc, ăn ở cùng nhau.
Có nhiều thời gian tiếp xúc với nhau nên nguy cơ lây lan dịch bệnh cao.
Phần lớn các đối tượng thiếu ý thức trong phòng chống dịch bệnh.
Cho mình cũng như cho người khác.
Không có biện pháp bảo vệ.
Cũng không thực hiện cái 5K của chính phủ quy định.
Đây là những nguyên nhân để dễ lây lan dịch bệnh.
Tuy nhiên, không phải vì dịch bệnh.
Mà lực lượng cảnh sát hình sự buông lỏng quản lý.
Đấu tranh triệt để triệt phá loại hình tội phạm này.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục đấu tranh mạnh với các loại tội phạm nói chung.
Tội phạm đánh bạc nói riêng để đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào ngày 14 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và tiến hành khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Duy Linh.
trú tại huyện Châu Thành để điều tra về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan chức năng từ năm 2017 cho đến nay.
Nguyễn Duy Linh đã sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook cá nhân.
Thường xuyên đăng tải chia sẻ nhiều bài viết, video, hình ảnh có nội dung.
Xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân, bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Xúc phạm các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Công an tỉnh Bến Tre đã nhiều lần mời Nguyễn Duy Linh làm việc, giáo dục.
Xử phạt vi phạm hành chính để răn đe, nhưng Linh vẫn cố tình tái phạm.
Với tính chất mức độ ngày càng nghiêm trọng.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Duy Linh, cơ quan an ninh điều tra thu giữ nhiều tài liệu.
Chứng cứ liên quan đến hành vi phạm tội của đối tượng và vụ việc đang được.
Công an tỉnh Bến Tre tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thêm thông tin về việc xét xử Đường Nhuệ cùng với các đồng phạm.
Do vợ chồng chủ công ty Lâm Quyết vay của vợ chồng Đường Nhuệ số tiền là 1 tỷ 700 triệu đồng.
Và rời khỏi thành phố Thái Bình. Đường đã giao nhiệm vụ cho con nuôi là Tiến Trắng.
Xâm nhập chiếm giữ trái phép sinh hoạt tại phòng khách của công ty Lâm Quyết.
Mà không được sự đồng ý của gia đình họ.
Vào ngày 17 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Thái Bình, tỉnh Thái Bình sẽ mở phiên tòa hình sự.
Sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Xuân Đường tức Đường Nhuệ, trú tại phường Kỳ Bá.
Thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình và bị cáo Bùi Mạnh Tiến tức Tiến Trắng, trú tại xã Nguyên Xá.
Huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, cùng bị truy tố về tội xâm phạm chỗ ở của công dân.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thái Bình, tháng 1 năm 2017, vợ chồng ông Nguyễn Văn Lẫm.
Là chủ công ty Lâm Quyết ở thành phố Thái Bình và bà Phạm Thị Quyết là vợ ông Lẫm vay của vợ chồng Đường.
Số tiền 1 tỷ 700 triệu đồng. Vào chiều ngày 3 tháng 10 năm 2017, nhận được tin vợ chồng chủ công ty.
Lâm Quyết đi khỏi thành phố Thái Bình. Đường cùng con nuôi là Tiến tới trụ sở của công ty Lâm Quyết.
Tại xã Vũ Chính để đòi tiền.
Trong thời gian từ ngày 3 tháng 10 năm 2017 cho đến ngày 19 tháng 10 năm 2017, Đường đã giao nhiệm vụ.
Cho Tiến xâm nhập chiếm giữ trái phép và sinh hoạt tại phòng khách của công ty Lâm Quyết mà không được.
Sự đồng ý của ông Lẫm, bà Quyết cũng như là người thân trong gia đình họ.
Vào ngày 19 tháng 10 năm 2017, Đường đã nói với Tiến giao lại trụ sở công ty Lâm Quyết cho con trai.
Của ông Lẫm, bà Quyết là anh Nguyễn Văn Hà để anh Hà nhận lại cho bố mẹ.
Trước khi gây ra vụ án này, Đường Nhuệ đã bị tòa án xét xử hai vụ án.
Cố ý gây thương tích và một vụ án cưỡng đoạt tài sản đang trong quá trình truy tố xảy ra tại tỉnh Thái Bình.
Hình phạt đã có hiệu lực pháp luật của hai bản án mà Đường đang phải chấp hành là 6 năm tù giam.
Còn Tiến đã bị tòa án tuyên phạt 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích và đang bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trong vụ án vợ chồng Đường ăn chặn tiền hỏa táng tại tỉnh Thái Bình.
Còn liên quan đến vụ án mua bán ma túy trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 do Nguyễn Xuân Quý cầm đầu.
Sau khi mở rộng điều tra, Công an tp Hà Nội đã bắt tạm giam một nữ trưởng khoa.
Vào ngày 16 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Lưu, trưởng khoa hồi phục chức năng và y học cổ truyền thuộc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn các quyết định và lệnh trên.
Sau khi tống đạt quyết định khởi tố bị can, cơ quan điều tra đã khám xét nơi làm việc của bị can Lưu tại bệnh viện để phục vụ điều tra.
Theo cơ quan điều tra, đây là diễn biến tiếp theo của quá trình điều tra mở rộng vụ án mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Và liên quan tới vụ án này, hai nhân viên y tế tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 là Nguyễn Thị Minh Huệ là y tá và Bùi Thị Hạt.
Nhân viên chăm sóc bệnh nhân cũng đã bị khởi tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.